Giá thu mua mía nguyên liệu thấp lại không đồng đều giữa các nhà máy, khiến cho người nông dân rất bức xúc.
Trên thực tế cũng đang xảy ra tình trạng tranh chấp nguyên liệu mía.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên về bất cập trong giá thu mua mía tại đây.
Là vùng nguyên liệu của công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, có hơn 5.000 ha mía.
Niên vụ 2018-2019, nhiều nông dân ký hợp đồng bao tiêu mía với nhà máy và được cấp phiếu đốn.
Nhưng do giá thu mua thấp hơn so với các nhà máy khác trong tỉnh nên nông dân bức xúc.
Đối với mía đạt 10 chữ đường, công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa chỉ mua với giá 750.000 đồng một tấn.
Thấp hơn các nhà máy khác từ 70 đến 100 nghìn đồng một tấn.
Giá mía thấp lại chênh lệch lớn giữa các nhà máy, nông dân cầm chắc thua lỗ.
Chúng tôi so sánh.
Giữa ba nhà máy ở trong tỉnh, nhà máy Vạn Phát, rồi KCB, rồi nhà máy Tuy Hòa là nó có cái sự chênh lệch.
Cho nên là người nông dân người ta cũng rất là bức xúc của vấn đề này.
Người ta muốn có một cái sự bình đẳng trong vấn đề giá cả.
Còn người ta không trách giá của thị trường.
Thị trường có thể lên hoặc là xuống.
Nhưng mà về cơ chế trong một tỉnh là phải như nhau.
Nó phải tạo sự hài hòa, chênh lệch.
Nó có sự chênh lệch nhỏ thôi.
Nhưng mà chênh lệch ở đây thì nói chung hiện nay thì mức độ 60 tấn trên 1 ha thì giá 750 đồng.
Thì bà con không còn lợi nhuận.
Do tranh lệch giá nên đã có nhiều hiện tượng nông dân ở vùng nguyên liệu của công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.
Bán mía cho tư thương đem đi tiêu thụ ở nhà máy khác, dẫn đến tranh chấp vùng nguyên liệu.
Thế nhưng đại diện nhà máy lại cho rằng không phải do cơ chế về giá dẫn đến tình trạng trên.
Giá cả thì tôi đề nghị là yêu cầu.
Nhà máy khó thì nó khó khăn chung.
Cho nên yêu cầu các nhà máy phải đảm bảo cái công bằng đó. Chứ.
Để cho nông dân là người ta không thể là so bì được nhà máy cũng cùng trong địa bàn.
Nhà máy là giá thế này, nhà máy giá thế khác thì là không ổn.
Nếu có vấn đề để cho vấn đề xảy ra thì vấn đề là tranh chấp nguyên liệu nó sẽ xảy ra.
Cho nên chúng tôi cũng đã, ban điều hành khu huyện cũng đã đề nghị nhà máy phải làm rõ ràng việc này.
Để rồi cho nông dân người ta là người ta thấy là tin tưởng được cái nhà máy là rất là công bằng.
Điều đáng nói ở đây.
Là khi có được vùng nguyên liệu và sản xuất thuận lợi.
Các nhà máy đều cam kết đồng hành, chia sẻ lợi ích với người trồng mía trong mọi điều kiện.
Nay gặp phải khó khăn, có nhà máy gần như bỏ ngỏ cơ chế hỗ trợ phù hợp cho nông dân.